Thưa quý vị, mặc dù động đất ở Việt Nam không xảy ra thường xuyên, cường độ cũng không lớn và dường như ít có thiệt hại.
Thế nhưng với những diễn biến ngày càng bất thường như đang xảy ra tại huyện Con Plong những ngày gần đây.
Thì việc đảm bảo an toàn cho người dân cần được chủ động và cần được chú trọng hơn bao giờ hết.

Trong thời gian tới tại đây và tới đây khi khu vực này bước vào mùa mưa lũ thì ảnh hưởng sẽ còn lớn hơn. Trong cái khu vực mà có rất nhiều những hồ chứa.